Việc tôn thờ nữ thần, thờ mẫu thần, thờ mẫu tam phủ tứ phủ là hiện tượng khá phổ biến và có nguồn gốc lịch sử và xã hội sâu xa.
Tín ngưỡng thờ mẫu Việt Nam là một tín ngưỡng bản địa cùng với những ảnh hưởng ngoại lai từ đạo giáo.
Tín ngưỡng lấy việc tôn thờ mẫu làm thần tượng với các quyền năng sinh sôi, bảo trữ và che chở cho con người.
Chương trình Sắc màu dân tộc của truyền hình nhân dân tuần này mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu đôi nét về tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Cùng nghi lễ Chầu Văn, di sản thứ 11 của Việt Nam vừa được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Người Việt từ thuở nguyên sơ đến nay có một tín ngưỡng thờ mẹ.
Mọi vinh quang, trách nhiệm đều gắn với người mẹ. Mẹ quê hương, mẹ Tổ quốc, mẹ Việt Nam anh hùng. Mẹ hay còn gọi là mẫu, là đấng sinh thành dưỡng dục, chở che và bảo vệ.
Tục thờ mẫu của người Việt cũng xuất phát từ sự tôn thờ đó.
Tôn thờ người mẹ của dân tộc là giá trị khởi nguyên cốt lõi tỏa sáng giá trị tâm linh của một xã hội thuần nông.
Con người trong cuộc sống dù là có no đủ, có hạnh phúc của đầy đủ, vẫn có những cái điều bất hạnh.
Trong những trường hợp như thế thì người ta tin vào một cái sự trợ giúp của thần linh. Và dân gian đã nói rồi, âm phù dương trợ.
Anh làm cái gì làm có phải âm thì có phải có dương, phải dương thì như thế với.
cho nên cái niềm tin khiến người ta rất là tâm linh
Cho nên là cái niềm tin nó khiến người ta.

Hội nó nhiều cái biến động thì mà có khi nó mất niềm tin, mất niềm tin thì người ta.
Phải tin vào cái gì đó và cái gì đó. Có thể cái đó cũng không có, nhưng người ta vẫn tin thì vẫn hơn.
Cho nên là cái việc mà tin vào mẫu, mẫu thì đáng quá gì, mẫu là người sinh ra chúng ta, mẫu.
Là người phổ trợ chúng ta, cũng là người cho chúng ta sức khỏe, cho chúng ta tiền tài, cho tất cả những.
Thứ. Thì sao mà không tin vào mẫu được? Mà mẫu thì là vừa là mẫu của dân tộc nhưng mà đồng thời là cũng.
Là người mẹ của chính bản thân chúng ta. Khi khó khăn hoặc khi vất vả thì hoặc là khi có cái.
Gì vui mừng thì chúng ta đều nghĩ đến mẹ của mình. Một cái dân tộc như dân tộc chúng ta lấy người mẹ để mà.
Tôn thờ thì đó là một cái điều rất đặc biệt, rất đặc biệt. Người mẹ thì ở đây được tôn thờ, người mẹ vừa.
Có tình cảm, người mẹ phải có lý trí. Cho nên là một cái khách quốc tế họ nói rằng các ông thờ mẫu tức.
Là chứng tỏ là dân tộc của ông là vừa có lý trí và có cái tình cảm. Đấy, cái độc đáo.
Của cái việc thờ của chúng ta. Ngoài sự ngưỡng vọng người mẹ, tín ngưỡng thờ mẫu cũng chính là sự tin tưởng.
Ngưỡng mộ, tôn vinh và thờ phụng những vị nữ thần gắn liền.
Với các hiện tượng tự nhiên, vũ trụ được người đời cho rằng có chức năng sáng tạo, sinh sôi, bảo trợ và che chở cho cuộc sống của con người như trời, đất, sông, nước, rừng, núi.
Từ tục thờ nữ thần ở thời tiền sử cho đến thời kỳ phong kiến, một số nữ thần đã được cung đình hóa và lịch sử hóa thành các mẫu thần.
Từ thế kỷ 15 trở về trước, nhà nước phong kiến đã có việc phong thần và thờ mẫu thần với các danh xưng như Quốc mẫu, Vương mẫu, Thánh mẫu, như hiện tượng thờ mẹ Âu Cơ, ỷ Lan, mẹ Thánh Gióng, Tứ vị Thánh Nương.

Mẫu thoải còn gọi là mẫu thủy, mẫu đệ tam, cai quản miền sông nước. Trong điện thờ thường đặt ở bên phải mẫu thượng thiên, mặc áo màu trắng. Có tứ phủ nhưng chỉ có tam tòa thôi. Bởi vì trong

Bà mẫu thượng ngàn tách ra với một sự tôn kính đặc biệt.
Về sau này mà chúng ta ngờ vào là những khi mà cái kinh tế thương mại nó phát triển ở một mức độ nhất định, mà cái này nó manh nha từ khoảng thế kỷ 16, nó định hình vào thế kỷ 17, và cái thương mại nó phát triển trong đô thị và cả ở trong đất nước.
Là nó tương đối mạnh, thì nhất là cái đô thị, thì cái tam tòa của nông nghiệp là ba cái thế lực ấy. Thì nay nó nghĩ đến tiền rừng bạc bể.
Và khi đã tiền dựng bạc bể mà nhất của cư dân đô thị thì nó đẩy cái bà mẫu địa ra.
Vì bà mẫu địa không thích ứng.
Với lại cư dân buôn bán, cư dân đô thị. Và tiền rừng thì nó đưa bà thượng ngàn vào, và bạc bể thì vẫn có bà Mẫu Thoải.
Những tài liệu văn bản ghi chép về các thánh mẫu thường xuất phát từ thần thoại, huyền thoại, chuyện kể dân gian và đồng thời cũng có hiện tượng ngược lại là huyền thoại hóa, dân gian hóa các văn bản thần tích, thần phả.
Các chuyện kể dân gian về ba vị thánh mẫu.
Mẫu Thượng Thiên, Mẫu Thượng Ngàn, Mẫu Thoải lưu truyền trong dân gian khá phong phú.
Sau này một số được ghi chép lại trong các sách cổ như Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, Việt Điện U Linh.
Ngoài ra còn có các chuyện kể dân gian khác về các vị nữ thần được các sách sau này tập hợp và ghi chép lại.
Mẫu Thượng Thiên chính là Thánh Mẫu Liễu Hạnh.
Ngày nay, việc thờ Thánh Mẫu Liễu Hạnh vẫn được tổ chức từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 8 tháng 3 âm lịch.
Mà trung tâm chính là lễ hội Phủ Dầy ở Nam Định.
Với nhiều nghi thức đặc sắc như hầu đồng, rước mẫu thỉnh kinh, rước đuốc, hoa trương hội.
Trong lễ rước mẫu, bao giờ cũng phải có một đoàn các cô gái được tuyển chọn kỹ để thực hiện lễ rước.
Hội rước mẫu năm nào cũng thu hút đông đảo sự tham gia và hành hương của nhân dân.
Với sự xuất hiện của Thánh mẫu Liễu Hạnh.
Bây giờ theo cái tài liệu là bà ấy xuất hiện là thế kỷ 15.
Và dần dần cái đạo mẫu của chúng ta đã có cái sự thay đổi về những tín hữu.
Nếu trước kia là chủ yếu là nông dân, sau này cũng là nông dân thôi.
Nhưng mà xuất hiện một cái tầng lớp thị dân và những người buôn bán.
Và bây giờ thì phải nói rằng là tín ngưỡng thờ mẫu.
Cắm sâu vào cái xã hội đô thị và những người buôn bán.
Và hàng năm bây giờ người ta đi hành hương chính là người ta đi cầu mong cho cái việc buôn bán người ta.
Qua những cái giai đoạn như vậy để thấy rằng cái sức sống của cái bắt rễ của nó sâu trong cái lòng dân tộc.
Và nó càng ngày càng thể hiện được cái giá trị của nó và được quốc gia.
Tín ngưỡng thờ mẫu còn gắn liền với nghi lễ chầu văn, một loại hình nghệ thuật dân gian truyền thống của người Việt.
Nghi lễ chầu văn còn gọi là hát văn hầu đồng, hát văn hầu thánh.
Nghi lễ này là một trong những nghi thức thực hành tín ngưỡng tiêu biểu nhất của tín ngưỡng thờ mẫu.
Là một hình thức biểu đạt văn hóa, tín ngưỡng phức hợp gồm nghi lễ hầu đồng gắn với hát văn.
Do thủ nhang, thanh đồng, cung văn và một số người giúp việc thanh đồng tiến hành.
Trước các ban thờ ở các đền, điện, phủ, miếu gắn với tín ngưỡng thờ mẫu.
Trong khóa lễ, người đứng giá hầu thường gọi là thanh đồng.
Đi theo thanh đồng thường có khoảng 2 đến 4 người phụ đồng chuẩn bị đồ lễ, thay trang phục.
Những trang phục hầu đồng phải phù hợp với từng giá hay còn gọi là từng vị thánh khác nhau.
Hầu đồng này nó là một nghi thức thờ mẫu.
Chứ không phải là nó ví dụ như là có những cái giá như chúng ta thấy.
Cái động tác gì đấy nó không phải điệu múa.
Nó không phải là một điệu múa hoặc là nó không phải là một cái diễn.
Gọi là thể hiện một cái như là chúng ta đóng, không phải đâu.
Mà đây nó là cái biểu hiện của một cái nghi lễ.
Mà cái nghi lễ đó tức là cái hồn nhập.
Và cái đó tất cả những các cái gì mà trong các cái sử sách ghi lại.
Và trong các lời hát văn ấy.
Là nó đã mô tả rất đầy đủ.
Những từ trang phục, từ tính cách, rồi những cái thánh tích.
Đấy thì là tất cả những cái đó được thể hiện qua cái người hầu.
Thì giữa âm nhạc với là những người thể hiện nó.
Nó đã kết hợp với nhau hết sức là chặt chẽ.
Và bản thân những các cái lời văn ấy nó như là một cái pho lịch sử.
Còn cái lời hát nó như là một cái bản thánh ca. Trong nghi lễ chầu văn,
Gồm có múa bắt quyết, múa ra ấn, múa tung nước thánh, múa ban lộc.
Múa đạo cụ gồm múa mở hay khai quang, múa quạt, múa kiếm, múa long đao, múa kích, múa cung.
Hầu đồng hay hầu bóng, đó là hình thức mà nhập hồn của những cái vị thần trong đạo mẫu.
Mấy chục vị thần đó vào thân xác của ông Đồng Văn Đồng.
Vào đó để làm gì? Để cầu mong.
Cầu mong có ba thứ cầu mong của Đạo Mẫu, tức là sức khỏe, tiền tài và hạnh phúc.
Đấy là ba cái thứ mà tôi cho là đấy là một cái nét độc đáo của cái đạo mẫu Việt Nam.
Đạo mẫu Việt Nam không bàn đến chuyện chết thì anh chết anh đi đâu, không bàn.
Mà người ta lại là có mẫu thì để phù hộ cho ta trong sống ở trần gian này phúc lộc thọ.
và đó là một cái giá trị vĩnh hẳn
đấy là một cái giá trị vĩnh hẳn

Về giá trị văn hóa, nghi lễ chầu văn của người Việt là tín ngưỡng bản địa.
Tích hợp các hình thức văn hóa dân gian khác nhau như âm nhạc, ngôn ngữ.
Tri thức dân gian, ca hát, nhảy múa, nghề thủ công truyền thống.
Trang phục cùng với nghệ thuật trang trí, kiến trúc, ẩm thực.
Trong một thể thống nhất hữu cơ hoàn chỉnh.
Trong đó yếu tố sân khấu kết hợp chặt chẽ với yếu tố tâm linh.
Phản ánh tư duy, nhận thức về tự nhiên xã hội của cộng đồng.
Tín ngưỡng này vừa bảo tồn các giá trị truyền thống như uống nước nhớ nguồn.
Vừa được cộng đồng tái tạo, tích hợp các giá trị văn hóa mới.
Để thích nghi với điều kiện cuộc sống hiện đại.
Vì vậy nó có sức hấp dẫn cao đối với mọi người.
Nhất là với những người theo tín ngưỡng tam phủ, tứ phủ. Riêng cái hát văn tách ra đã là một di sản thế giới rồi. Riêng cái lên đồng cũng là một di sản thế giới và riêng cái đạo mẫu cũng là một di sản. Cho nên là đây là ba trong một. Lần này chúng ta đề nghị là UNESCO là tôn vinh cái đạo mẫu, tức là cũng là bao trùm lên tất.
Cụ thể hóa những nội dung của chương trình hành động quốc gia bảo vệ.
Và phát huy giá trị di sản thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Giai đoạn 2017-2020 để di sản có những đóng góp tích cực.
Vào sự phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước.
Và sự đa dạng văn hóa của nhân loại.
Quý vị và các bạn thân mến, đối với cổ vật, người ta có nhiều cách để yêu.
Nhiều người săn tìm để được sở hữu những tinh hoa cổ xưa.
Nhưng cũng có rất nhiều người nghiên cứu tìm tòi cả đời, không mong sở hữu.
Chỉ mong muốn lưu giữ cho quê hương vốn tinh hoa cổ vật đáng quý.
Họa sĩ Đào Ngọc Hân là một người như vậy.
Là một họa sĩ nhưng lại có tình yêu sâu sắc với cổ vật.
Tình yêu đó đã thôi thúc ông cứu được rất nhiều hiện vật.
Bị thời gian phá hủy ở nhiều bảo tàng của Hà Nội và những nơi khác.
Những năm qua, chủ trương xã hội hóa công tác bảo tồn di sản văn hóa.
Đã kịp thời cứu được nhiều cổ vật.
Tuy nhiên, sự ồ ạt của phong trào này cũng có những mặt trái.
Mà đáng tiếc hơn cả là hiện tượng.
Tu bổ làm hỏng cổ vật.
Nhiều di tích mất đi giá trị vốn có.
Cổ vật càng sửa càng mất đi vẻ đẹp cổ kính mà không ai ngoài thời gian mới tạo nên được.
Phục dựng thế nào để vừa tái tạo lại nguyên dạng?
Mà không làm ảnh hưởng đến bản thân di tích hoặc cổ vật.
Là câu hỏi chưa có lời đáp rõ ràng cho giới phục chế cổ vật ở nước ta.
Một quốc gia và muốn chứng minh rằng là mình là một quốc gia.
Thì ít nhất là trong cái văn hiến của mình là có cái văn hóa.
Vì văn hóa của chúng ta là phải có bằng chứng xác thực.
Phải bằng những vật chứng.
Mà vật chứng thì chắc chắn phải là những cổ vật của mình rồi.
Thế mà những cổ vật đó thì nó có tuổi của nó.
Cái tuổi ấy chính là để chứng minh rằng cái tuổi của quốc gia của chúng ta.
Cổ vật càng xưa càng xa thì tuổi của quốc gia của chúng ta là càng cổ càng lâu.
Thì mình phải bảo vệ những cái đó.
Vì cái đó là bằng chứng xác thực.
Để chứng minh là đất nước của chúng ta đã được xây dựng, đã được hình thành.
Ông cha chúng ta đã được xây đắp từ bao giờ.
Thế thì phải có căn cứ vào cổ vật.
Ông Đào Ngọc Hân từng học một ngành mà thời đó rất ít người lựa chọn.
Đó là ngành mỹ thuật truyền thống của trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp Hà Nội.
Niềm đam mê với những vẻ đẹp cổ xưa đã giúp ông gắn bó với sắc màu đậm nhạt của sơn.
Với mùi hăng hăng của dầu.
Và từ tình yêu sơn mài đã tạo nên cái duyên nợ với cổ vật.
Để rồi ngày ngày ông miệt mài với những hiện vật không lành lặn mà người xưa để lại.
Tôi học về khoa mỹ thuật truyền thống, ngành sơn mài.
cho nên bản thân sơn mài việt nam nó cũng gắn bó với dân tộc việt nam trong suốt thời kỳ quá trình lịch sử quá trình sơn mài
cho nên bản thân sơn mài việt nam nó cũng gắn bó với dân tộc việt nam trong suốt thời kỳ quá trình lịch sử quá trình sơn mài

Học cái ngành này thì đòi hỏi là mình cũng phải tìm hiểu về quá khứ của cái ngành của mình.
Thì nó gặp rất là nhiều các hiện vật khảo cổ.
Có từ khi buổi dựng đầu dựng nước, tôi đã tiếp cận rất là nhiều các giáo sư trong viện khảo cổ.
Và cũng đã cùng với họ phục dựng rất là nhiều hiện vật.
Nó cuốn hút lúc nào không biết.
Khi mình có tuổi rồi thì mình mới thấy là cái việc bảo tồn di sản là nó là một cái trách nhiệm của mỗi công dân.
Cho nên là tôi quyết định là đi sâu vào cái nghề này.
Năm 2010, được tiếp xúc với quy trình phục chế và bảo quản cổ vật từ nước ngoài, ông Hân nhận thấy đây là một con đường mới.
Nhưng có nhiều nét ưu việt so với cách mà những nhà phục chế bảo tồn cổ vật ở Việt Nam đang làm.

Nghiên cứu và áp dụng thử vào điều kiện của Việt Nam, mà đầu tiên là các bảo tàng tại Hà.

Khi mà tiếp cận này nó là cả một quá trình rất là lâu dài.
Thì cái việc đầu tiên là cùng làm việc với Viện Khảo cổ về cái phục dựng và bảo quản pho tượng ở Phật tích.
Thì khi đấy thì là pho tượng là rất cấp bách vì là bị vỡ và hỏng.
Sau đó đến tượng Chủ Đậu, nó là một cái hiện vật rất quan trọng.
Bảo vật quốc gia, tham khảo học hỏi các cái quy trình bảo quản.
Tất cả các nước châu Âu và châu Á, nhưng mà ở các nước đó không có hiện vật tương tự như vậy.
Cho nên là cũng là một cái điều thách thức để chúng tôi phải tìm tòi.
Thì quay trở về với cái công nghệ truyền thống và phục dựng thành công cái pho tượng Chùa Đậu.
Thế thì đấy cũng là một cái mà chúng tôi nhìn lại các công nghệ bảo quản.
Không chỉ mỗi một quốc gia nó đều có những cái cổ vật riêng của họ.

và mình phải nhìn sâu vào cái bảo vật của họ

Và tìm ra những công nghệ mà cha ông mình đã thất truyền.
Trong quá trình như vậy thì chúng tôi nghiên cứu sang các chất liệu khác.
Thì ở Việt Nam rất là nhiều đồ đồng.
Cho nên là khi mà làm việc với các nghệ nhân thì nó có rất là nhiều các kỹ thuật cổ.
Bên cạnh đấy thì ở Việt Nam là muốn phục dựng bảo quản đồ đồng thì lại thiếu các cái nguyên liệu hiện đại.
Để mà bảo quản tốt hơn thì chúng tôi đã tiếp cận được các công nghệ của Đức, của Pháp và của.
Của Anh.
Các.
Viện bảo tồn của họ.
Thông thường, những nhà phục chế của Việt Nam thực hiện việc phục dựng cổ vật theo tiêu chí.
Là kết quả phục dựng càng gần với hình dạng nguyên bản càng tốt.
Cách làm này thường sử dụng phương pháp vá phần thiếu cho đối tượng phục dựng.
Sau đó nung nóng một chất liệu tương đồng để tạo hoa văn trên nền phần vá đó.
Điều này vô hình đã làm thay đổi kết cấu ban đầu của hiện vật.
Phần phục dựng thêm không bền.
Và thậm chí là mất đi một cổ vật khác.
Nhận ra những nhược điểm trên.
Ông Hân quyết tâm tìm cách khắc phục bằng việc áp dụng quy trình mới của thế giới.
Tuân theo bốn nguyên tắc của Hiệp hội Bảo tàng Quốc tế.
Quy trình này vẫn giữ được những ưu điểm của cách làm thông thường.
Nhưng không làm tổn hại đến đối tượng phục dựng.
Không làm mất đi cổ vật nào khác.
Đồng thời đảm bảo được tính khoa học.
Thông qua việc có thể tháo rời phần phục dựng.
Để phục vụ vào mục đích nghiên cứu sau này.
Quy trình này đang tiến gần đến việc sử dụng công nghệ cổ để phục chế cổ vật.
Do quá trình.
Chiến tranh rồi kinh tế khó khăn thì chúng ta.
Cũng lãng quên một thời gian khá dài.
Cho nên đến khi chúng tôi mà bước vào các công tác bảo quản là gặp rất nhiều khó khăn ở trong.
Nước là cái chuyên môn nó không có nhiều về cả về nguyên vật liệu.
Rồi là chất liệu để phục dựng là nó rất là khó khăn. Thế và khi đó thì.

Nội là một trong những dự án do ông Hân và cộng sự thực hiện.
Đồ đồng là một trong những dòng cổ vật gắn bó sâu sắc với văn hóa Việt Nam.
Nhưng lại là một chất liệu khó phục dựng.
Vì vậy, để tuân theo những nguyên tắc khắt khe của Hiệp hội Bảo tàng Quốc.

Bảo phù hợp với điều kiện đất nước.
Ông Hân đã mềm dẻo kết hợp khoa học hiện đại.
Và các bí quyết truyền thống của nghệ nhân dân gian tại các làng nghề đúc đồng.
Nước ta là một cái nước mà có bề dày lịch sử và một cái khí hậu khắc nghiệt về nóng ẩm và gió mùa.
Cho nên là cái thách thức của cổ vật ở Việt Nam trước cái môi trường, rồi trước cái sự phá hủy của thiên nhiên là rất là lớn.
Và cái hiện nay các cái cơ sở vật chất của các bảo tàng địa phương của ta rất hạn chế.
Do vậy nên là cái sự thiệt hại về trong quá trình bảo quản cũng như trong quá trình trưng bày là.
Ở Việt Nam là.
Một cái công việc rất là thách thức đối với người làm nghề bảo quản.
Bởi vì là một nền kinh tế của ta là chưa đủ mạnh để mà có thể làm được những việc triệt để.
Mà chúng ta chỉ có thể làm chống xuống cấp rồi đưa vào một số các hiện vật bảo vật quốc gia.
Đưa vào quy trình bảo quản triệt để được thôi.
Bảo tàng Hà Nội là bảo quản vừa rồi là tôi nghĩ là một cái dự án quy mô nhất trong các bảo tàng hiện nay.
Bên cạnh người đàn ông nặng tình với cổ vật này.
Là một đội ngũ những chuyên gia, nhà khoa học đầu ngành về cổ vật tại Hà Nội.
Họ có vai trò giúp ông nắm bắt đối tượng phục chế dưới nhiều góc nhìn khác nhau.
Tổng hợp và đánh giá các kết quả nghiên cứu để cân nhắc phương án bảo tồn.

Là bác ấy là ở bên mỹ thuật.
Nhưng bác có cái lòng yêu đối với tất cả những các cổ vật như thế này.
Chúng tôi cũng có cái lòng yêu về những các cổ vật đó như thế.
Tự nhiên anh em chúng tôi là coi là tập hợp lại với nhau và cùng làm cái công việc đó.
Những cổ vật đó là đã lấy lên được nhưng mà nó còn có những các cái mà nó chưa được đầy đủ.
Thì bây giờ chúng ta là coi như là làm sao để trả lại cái hình dạng ban đầu.
Theo quan niệm của họa sĩ Đào Ngọc Hân, khi đã quyết định theo con đường phục chế cổ vật.
Thì bản thân cần trau dồi ba yếu tố nghệ thuật, tâm linh và khoa học.
Các công trình cổ vật đều là những tác phẩm nghệ thuật, tác phẩm lịch sử văn hóa cổ xưa.
Vì vậy, người phục chế không những phải hiểu được vẻ đẹp, chiều sâu tư tưởng của hiện vật.
Để phục dựng lại vẻ đẹp đó mà còn phải tái tạo cả linh hồn và phần quá khứ xa xưa mà chúng lưu giữ.
các công trình cổ vật đều là những tác phẩm nghệ thuật tác phẩm lịch sử văn hóa cổ xưa mà chúng lưu giữ